Tin an ninh trật tự, đêm qua 28 tháng 1, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Cứu nạn cứu hộ thành phố Đà Nẵng nhận được tin báo mất tích của một du khách tại khu vực.
Bãi Sủng Cỏ, đèo Hải Vân. Các lực lượng chức năng của thành phố đã xuyên đêm triển khai.
Các phương án để đưa được người bị nạn vào nơi an toàn.
Vụ việc được lực lượng chức năng tiếp nhận vào lúc 22 h 20 phút tối ngày hôm qua, báo có một trường hợp.
Nam du khách thành phố Hồ Chí Minh bị trượt chân trong lúc đi phượt một mình tại khu vực.
Bãi Sủng Cỏ thuộc đèo Hải Vân, địa phận phường Hòa Hiệp Bắc, quận Liên Chiểu, thành phố Đà Nẵng.
Ngay trong đêm, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy, cứu nạn cứu hộ công an thành phố Đà Nẵng.
Đã triển khai lực lượng ứng cứu. Sau khi triển khai các biện pháp nghiệp vụ xuyên đêm.
Đến khoảng 3 giờ sáng nay, lực lượng đã phát hiện nạn nhân bị kẹt dưới gành đá sát bãi biển.
cách nơi người dân trình báo khoảng 200 mét. Khi phát hiện, nạn nhân trong tình trạng đa chấn thương.
Và hôn mê. Lực lượng chức năng đã triển khai các biện pháp để tiếp cận nạn nhân, sơ cứu tại chỗ.
Đến khoảng 6 giờ 45 phút sáng nay, nạn nhân được đưa đến bệnh viện để cấp cứu.
Vào dịp đầu xuân, các lễ hội truyền thống lại tưng bừng khai hội cùng với các cấp, các ngành.
Lực lượng công an Quảng Ngãi đã triển khai công tác đảm bảo an ninh trật tự mùa lễ hội.
Cũng như công tác phòng chống dịch.
Trong và sau Tết là thời điểm các làng chài sôi nổi lễ hội ra.
Quân nghề cá với mong ước một năm mới mưa thuận gió hòa, trời yên biển lặng.
Tàu thuyền đánh bắt được nhiều hải sản, mang lại cơm no áo ấm cho mọi gia đình ngư dân.
Tại cửa biển Sa Huỳnh, phường Phổ Thạnh, thị xã Đức Phổ, hàng ngàn người tập trung tham dự.
Đầu năm cũng cầu chúc cho bà con làm nghề biển mà năm mới làm phát tài phát lợi, đi đâu gặp đó, quánh khởi đóng là gặp tía cũng như ơn trên phù hộ đi đầu năm cho làm ăn cho tốt đẹp. Để bảo đảm an ninh trật tự phục vụ lễ hội, Công an thị xã Đức Phổ đã bố trí lực lượng công an.
Làm tốt công tác nắm tình hình, bảo đảm an ninh trật tự.
Tại các huyện, thị xã, thành phố bắt đầu từ mùng 4 Tết đã tổ chức các lễ hội ra quân nghề cá đua thuyền.
Đây là lễ hội có từ hàng trăm năm trước, được tổ chức vào dịp đầu năm mới.
Cầu cho mưa thuận gió hòa, mùa màng bội thu, xóm làng ấm no hạnh phúc.
Lễ hội năm nay thu hút hàng ngàn du khách và người dân địa phương đến xem và cổ vũ.
Nhờ chủ động triển khai sớm các phương án phòng ngừa bảo đảm an ninh trật tự.
Nên tình hình an ninh trật tự trên địa bàn huyện ổn định, trật tự an toàn giao thông được bảo đảm.
Góp phần tạo hình ảnh tốt đẹp đối với du khách thập phương khi đến tham quan du lịch.
Tăng cường công tác tuần tra đảm bảo an ninh trật tự, tổ chức lực lượng đảm bảo an ninh trật tự.
Các sự kiện trên địa bàn. Nhờ đó, tình hình an ninh trật tự đến giờ phút này cơ bản được giữ vững ổn định.
Với những nỗ lực cố gắng của lực lượng công an và các ngành chức năng trong công tác đảm bảo an ninh trật tự.
Đã giúp cho chính quyền cơ sở tổ chức thành công các lễ hội truyền thống.
Tạo không khí vui tươi, phấn khởi trong nhân dân.
Góp phần quảng bá hình ảnh quê hương núi Ấn Sông Trà bình yên phát triển trong năm 2023.
Khoảng 13 h 48 phút hôm nay, tại đèo Cón, xã Thu Cúc, huyện Tân Sơn, tỉnh Phú Thọ.
Xảy ra vụ tai nạn giao thông làm 10 người bị thương, trong đó có 5 người bị thương nhẹ.
Hiện các nạn nhân đang được cấp cứu tại trung tâm y tế huyện Tân Sơn.
Thông tin ban đầu, vào thời điểm xảy ra tai nạn, xe ô tô biển kiểm soát 29F.
Do Nguyễn Văn Nhật chú thành phố Hà Nội điều khiển, chở theo 53 người.
Trong đó có 51 hành khách.
đi theo hướng từ huyện Bắc Yên, tỉnh Sơn La về Phú Thọ.
Khi đến khu vực đèo Cón, xã Thu Cúc thì ô tô bị lật nghiêng về ta luy dương.
Trong số 53 hành khách đi xe có 10 người bị thương, trong đó 5 người bị xây sát nhẹ.
Công an huyện Tân Sơn phối hợp với trung tâm y tế huyện đã tập trung lực lượng.
Khẩn trương tiến hành công tác cứu nạn cứu hộ, đưa người bị thương vào bệnh viện cấp cứu.
Tại cơ quan công an, bước đầu lái xe Nguyễn Văn Nhật khai nhận.
Nguyên nhân xảy ra tai nạn giao thông là do bị mất phanh.
Hiện vụ tai nạn giao thông đang được công an huyện Tân Sơn tiếp tục điều tra làm rõ.
Mặc dù lịch nghỉ Tết Nguyên đán kết thúc từ ngày mùng 5 Tết âm lịch.
Tuy nhiên, nhiều công ty đã lên lịch làm bù và cho nhân viên nghỉ đến hết ngày mùng 8 Tết.
Để mọi người được về quê vui chơi, nghỉ ngơi thoải mái.
Do vậy mà ngày hôm nay 29 tháng 1, tức là ngày mùng 8 Tết Quý Mão.
Khá đông người dân tiếp tục trở về các thành phố lớn.
Như là Hà Nội và Thành phố Hồ Chí Minh để ngày mai chính thức bắt tay vào làm việc.
Ghi nhận tại các cửa ngõ giao thông, lượng phương tiện khá đông đúc.
Thế nhưng ít xảy ra tình trạng ùn tắc kéo dài.
Tại cao tốc Tp Hcm Trung Lương, cửa ngõ miền Tây.
Lượng phương tiện ô tô hướng về thành phố Hồ Chí Minh khá đông đúc.
Nối hàng dài chờ qua các trạm thu phí và đường rẽ vào thành phố.
Tuy vậy không xảy ra tình trạng ùn tắc.
Tương tự tại quốc lộ 1A, dòng người hối hả nối đuôi nhau đổ.
Thành phố dưới cây nắng oi ả.
Tuy lượng xe đông và di chuyển chậm nhưng không xảy ra kẹt xe. Hôm nay thì xe rất là đông anh. Dạ. Đi di chuyển thì cũng.
Tại các nút giao thông trọng điểm, lực lượng chức năng cảnh sát giao thông.
Cũng triển khai lực lượng phân luồng tránh ủn tắc.
Tuy nhiên, với lưu lượng xe đông, di chuyển chậm.
Đã khiến nhiều người mệt mỏi do thời gian di chuyển lâu. Bình thường thì đi tầm khoảng là 4 tiếng nhưng mà hôm nay là tầm khoảng 6 tiếng, tại vì khi mà chạy xe bình thường thì ví dụ như là chạy được khoảng 60 km/h, ví dụ là được đường trống, nhưng mà hôm nay là cứ là đường nào cũng kẹt hết. Và khi Tết lên thì lại là đông chắc là gấp đôi hoặc là gấp 3 so với bình thường.
Nhờ việc nhiều người chủ động trở lại thành phố Hồ Chí Minh từ nhiều ngày trước.
Nên tình trạng giao thông được giảm tài đáng kể, không có nhiều điểm ùn tắc.
Trong khi đó tại Hà Nội, trái ngược với cảnh tượng giao thông thuận tiện trong chiều mùng 5 Tết.
Thì chiều nay ngày mùng 8 âm lịch, nhiều tuyến phố thủ đô ghi nhận tình trạng ùn.
Do người dân từ khắp ngả trở lại làm việc.
Theo ghi nhận của phóng viên, vào chiều nay trên cao tốc Pháp Vân Cầu Rẽ.
Hướng vào nội đô xảy ra tình trạng ùn tắc kéo dài, các phương tiện ô tô di chuyển khó khăn.
Càng về thời điểm chiều tối, lượng phương tiện càng lúc càng đông đúc hơn.
Tại khu vực đối diện khu nhà ở sinh viên Pháp Vân Tứ Hiệp.
Vào lúc hơn 15 giờ, tại tuyến đường vành đai 3 trên cao, đoạn qua hồ Linh Đàm.
Cũng xảy ra tình trạng ủn ứ kéo dài, các phương tiện ô tô di chuyển chậm, nhích từng mét trên đường.
Lực lượng cảnh sát giao thông đã tập trung điều hướng, phân luồng giao thông.
Để giảm ủn tắc tại những điểm có mật độ giao thông đông đúc.
Thông tin liên quan đến vụ tạt acid xảy ra.
Tại tỉnh Thanh Hóa vào ngày 27 Tết, bước đầu cơ quan công an xác định nguyên nhân dẫn đến vụ việc là do mâu thuẫn tình ái.
Đối tượng Đỗ Viết Lợi, trú tại huyện Thiệu Hóa, đã thuê hai đối tượng khác mua axit tạt vào mặt người tình để trả thù.
Cụ thể vào ngày 18 tháng 1, tức ngày 27 Tết, Công an xã Luận Khê, huyện Thường Xuân nhận được tin báo.
Về việc một phụ nữ bị hai thanh niên tạt acid gây bỏng ở mặt và tay.
Quá trình điều tra xác minh, ngày 25 tháng 1, công an huyện Thường Xuân đã bắt giữ được 3 đối tượng.
Gồm Đỗ Viết Lợi, Lê Văn Cường và Lê Xuân Anh là thủ phạm đã gây ra vụ việc trên.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận do mâu thuẫn tình cảm, Lợi đã thuê Cường và Xuân Anh.
với tiền công là 30 triệu đồng để tạt acid nạn nhân.
Hiện công an huyện Thường Xuân đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can và bắt tạm giam ba đối tượng trên.
Để xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Do bực tức vì bị điều khiển xe ô tô vượt lên trước.
Đối tượng Đỗ Quang Mạnh đã sử dụng hung khí đâm nạn nhân tử vong.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Lắk vừa hoàn tất hồ sơ chuyển Viện Kiểm sát Nhân dân cung cấp.
Truy tố đối tượng về tội giết người.
Trước đó vào ngày 7 tháng 10 năm 2022, Công an thành phố Buôn Ma Thuột nhận được tin báo của người dân.
Về việc xảy ra vụ án mạng đặc biệt nghiêm trọng.
Nạn nhân là ông Y Thi Mía, 56 tuổi, trú tại xã Cư Ê Bua, thành phố Buôn Ma Thuột.
Được người dân đưa đến bệnh viện cấp cứu nhưng đã tử vong.
Còn hung thủ sau khi gây án đã bỏ chạy vào lâm viên thành phố Buôn Ma Thuột tẩu thoát.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, chỉ sau 5 giờ gây án, lực lượng công an đã bắt được Đỗ Quang Mạnh.
Là hung thủ gây án khi đang bỏ trốn ở phường Khánh Xuân, thành phố Buôn Ma Thuột.
Mạnh khai nhận do trong quá trình điều khiển xe máy bị ông Thim vượt xe ô tô lên trước.
Bực tức nên đã rút dao đâm nạn nhân.
Được biết, Mạnh vừa ra tù được 3 ngày về tội cố ý gây thương tích. Mua pháo.

nhận được tin báo lực lượng chức năng đã nhanh chóng đến hiện trường đưa những người bị thương đến trung tâm y tế huyện tân sơn cấp cứu rất may vụ tai nạn không có người tử vong